Chỉ sau khoảng 2 tháng quen nhau qua Zalo, đối tượng Trần Trọng Nghĩa trú tại xã Phước Minh, huyện Dương Minh Châu, tỉnh Tây Ninh.
Đã nhiều lần thực hiện hành vi giao cấu với một em gái sinh năm 2001.
Vào sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang đã khởi tố và bắt tạm giam đối tượng.
Tại cơ quan công an, Nghĩa khai nhận sau khoảng 2 tháng quen nhau qua mạng xã hội Zalo.
Sáng ngày mười tháng 5, Nghĩa bắt xe đò từ Tây Ninh xuống An Giang để tìm gặp em gái sinh năm 2001.
Trú tại phường Mỹ Thới, thành phố Long Xuyên. Sau đó thuê khách sạn thực hiện hành vi giao cấu.
Rồi sáng hôm sau, cả hai bắt xe về nhà Nghĩa. Tại đây, cả hai đã nhiều lần thực hiện hành vi giao cấu.
Đến ngày 25 tháng 5, Nghĩa đưa em gái này về thành phố Long Xuyên để lấy các giấy tờ tùy thân thì bị gia đình phát hiện và báo công an.
Tại cơ quan điều tra, Nghĩa đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.